Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Tức ngày 2 tháng 1, toàn quốc xảy ra 37 vụ tai nạn giao thông, làm chết 20 người, bị thương 28 người.
Tất cả các vụ tai nạn giao thông trên đều xảy ra trên tuyến đường bộ.
Và so với ngày đầu tiên của năm 2016, tai nạn giao thông giảm về số vụ, số người chết.
Nhưng lại tăng về số người bị thương.
Trong ngày 2 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã kiểm tra xử lý.
Trên 9.700 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, xử phạt 4,8 tỷ đồng.
Các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Theo dự báo, trong ngày mai mùng 3 tháng 1, lượng người đổ về các thành phố lớn sẽ rất đông.
Tập trung tại các bến xe ra vào cửa ngõ thành phố.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông và lực lượng cảnh sát khác.
Cần tăng cường tuần tra kiểm soát, ứng trực tại các vị trí có nguy cơ xảy ra ùn tắc giao thông cao.
Phát hiện và xử lý nghiêm những sai phạm pháp luật, an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đảm bảo an ninh an toàn cho người dân.